Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Đinh La Thăng đã giao Vụ Vận tải nghiên cứu quy định về việc dán logo trên xe ô tô theo đề nghị của Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Trước đó, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội đã thực hiện thành công chuyên án triệt phá nhóm tội phạm buôn bán logo cho xe tải vượt trạm cân tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo Thiếu tướng Hồ Sĩ Tiến, Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội, chuyên án logo xe vua bắt nguồn từ phản ánh của dư luận xã hội và theo đề nghị của chính Bộ Giao thông Vận tải.
Hiện chuyên án đang được tiếp tục điều tra làm rõ, trong đó đáng chú ý, nhóm bị bắt giữ khai hiện toàn bộ thành phố Hồ Chí Minh có khoảng vài chục nhóm buôn bán logo tương tự, trong khi đó nhóm bị bắt bảo kê cho khoảng 1.000 xe tải.